Tăng công suất đường truyền, huy động nhân lực của nhân viên cấp cứu, hoán đổi xe trung chuyển để vận chuyển bệnh nhân.
Đó là những biện pháp mà ngành y tế tp hcm đang nỗ lực và nhận được sự hỗ trợ tích cực từ phía doanh nghiệp.
Để giải quyết ùn ứ cho hệ thống cấp cứu 115 để đảm bảo là mọi bệnh nhân được cấp cứu kịp thời.
Alo, cấp cứu 15 xin nghe. Địa chỉ của mình là số nhiêu anh? Nhà mình có bao nhiêu người bị Covid rồi? Alo, em ơi, phải bên em, bên mình là trung tâm y tế phường 15 quận 8 không? Bên anh là 115 á, sáng nay người ta điện lên người ta báo cho anh á, thành thử ra anh điện về trung tâm y tế phường mình anh báo để bên phường mình hỗ trợ cho người ta đó.
Địa chỉ là 361/14/27B Bến Bình Đông, phường 15, quận 8.
Mỗi ngày, tổng đài dã chiến cấp cứu 115 đặt tại công viên phần mềm Quang Trung.
Nhận khoảng 4 đến 5 ngàn cuộc điện thoại đề nghị hỗ trợ cấp cứu từ người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đa phần các cuộc gọi đều liên quan đến dịch bệnh Covid-19.
Trung tâm hiện có 20 người là lực lượng nòng cốt, 100 tình nguyện viên đã được huấn luyện cấp tốc.
Có thể nghe điện thoại, xử lý các thông tin. Tất cả đều thực hiện ba tại chỗ để đảm bảo hoạt động 24 trên 24 giờ.
Với công suất 40 đường truyền và có thể mở rộng hơn nữa.
Sau khi mà vào trong tổng đài cấp cứu 115 thì chúng tôi sẽ chia làm ra hai bộ phận.
Thứ nhất là bộ phận tiếp nhận, gồm cái bộ phận tiếp nhận này thường là các tình nguyện viên, hoặc là các sinh viên.
Các cái sinh viên của Phạm Ngọc Thạch, sinh viên của bên thành đoàn, rồi một số anh chị em của bên tổng đài của tập đoàn Phương Trang.
Thì mấy anh chị này sẽ tiếp nhận thông tin và sau đó sẽ đưa qua một cái bộ phận gọi là xử lý thông tin.
Khi mà tiếp nhận thông tin xong thì cái bộ phận xử lý thông tin này sẽ sàng lọc lại thêm một lần nữa.
Coi là đây có phải trường hợp cấp cứu không.
Nếu là trường hợp cấp cứu thì sẽ điều phối cấp cứu.
Còn trong trường hợp là nhẹ hơn thì sẽ điều phối cái lực lượng taxi cấp cứu.
Sau khi đã tăng công suất đường truyền, khắc phục được điểm nghẽn về mạng.
Thì vấn đề khó khăn tiếp theo cần được khắc phục sớm là xe cứu thương để vận chuyển bệnh nhân.
Hiện nay xe cứu thương ngoài vận chuyển bệnh nhân còn phải làm các công tác khác như phục vụ xét nghiệm, tiêm vaccine.
Trong khi trung tâm cấp cứu 115 chỉ quản lý 23 chiếc nên cần phải được bổ sung để đáp ứng nhu cầu vận chuyển bệnh nhân mắc Covid-19.
Thưa quý vị và các bạn, hơn 200 chiếc xe 16 chỗ như thế này đã và đang gấp rút được hoán cải để trở thành xe cứu thương.
Trong tình hình dịch bệnh diễn ra tại Hồ Chí Minh đang hết sức căng thẳng.
Các xe cứu thương hoạt động quá công suất, quá tải thì đây là một sự bổ sung kịp thời và vô cùng quan trọng.
Chỉ trong vòng 2 ngày, 226 chiếc xe đã hoàn tất việc gắn tấm vách ngăn, tháo hàng ghế sau, tạo không gian để cố định ban ca cứu thương.
Sau đó được bàn giao cho ngành y tế thành phố.
Mỗi xe bao gồm tài xế, nhân viên y tế theo xe và trang bị thêm hai bình oxy 7 lít, bộ test nhanh, khử trùng.
Và các phương tiện thiết yếu phục vụ nhiệm vụ.

với việc triển khai nhanh chóng đồng bộ từ tổng đài tiếp nhận thông tin đến phương tiện vận chuyển và bệnh viện tiếp nhận cho thấy

Chúng tôi sẽ giao thêm tiếp 50 xe để cho mà phục vụ cho cái việc mà có tất cả các quận huyện đưa đón bà con bị Covid về các khu cách ly tập trung. Với việc triển khai nhanh chóng đồng bộ từ tổng đài tiếp nhận thông tin đến phương tiện vận chuyển và bệnh viện tiếp nhận cho thấy.